Với đa số đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua việc bổ sung điều 1A vào sau điều 1 của Nghị quyết số 81 ngày 24 tháng 11 năm 2014 của Quốc hội về việc thi hành luật tổ chức Tòa án Nhân dân.
Theo đó, kể từ ngày 10 tháng 6 năm 2019 đến ngày 1 tháng 2 năm 2022, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao được trình Quốc hội xem xét, phê chuẩn, đề nghị bổ nhiệm thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Trong đó có từ nguồn thẩm phán cao cấp có đủ tiêu chuẩn, điều kiện luật định nhưng chưa đủ 5 năm làm thẩm phán cao cấp.
Theo báo cáo tiếp thu, giải trình ý kiến đại biểu Quốc hội về dự thảo nghị quyết, Ủy ban Thường vụ Quốc hội lưu ý Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao trong quá trình tổ chức thực hiện, khi lựa chọn các nhân sự cụ thể cần cân nhắc thận trọng, bảo đảm đáp ứng các điều kiện, tiêu chuẩn luật định.
Nhưng chú ý lựa chọn những người đã có thời gian nhất định giữ ngạch thẩm phán cao cấp, đáp ứng được yêu cầu thực hiện nhiệm vụ của thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao, tránh bổ nhiệm những người có thời gian giữ ngạch thẩm phán cao cấp quá ngắn.